Được phát hiện lây lan. Vâng, quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vẫn nên tuân thủ một số những biện pháp phòng chống dịch cần thiết như đeo khẩu trang, xịt khử khuẩn thường xuyên khi đến nơi đông người để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.